Thưa quý vị và các bạn, tối 14 tháng 3, tại khu vực ngã ba Kênh Liêm thuộc khu vực tổ 4.
Khu 1A, phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, lực lượng công an đã bắt giữ khẩn cấp đối tượng.
Nguyễn Phương Anh, trú phường Hồng Gai, thành phố Hạ Long về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm hơn 90 gram ketamin, gần 17 gram ma túy đá, một cân tiểu ly cùng nhiều dụng cụ sử dụng ma túy khác.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Phương Anh khai nhận mua số ma túy trên từ Trung Quốc vận chuyển về thành phố Hạ Long tiêu thụ.